Chó là một loài động vật thông minh, trung thành và biết giữ nhà nên được nhiều gia đình lựa chọn là vật nuôi trong nhà.
Tuy nhiên, thời gian vừa qua đã xảy ra không ít sự việc như chó được thả rông, không đeo dọ mõm, cắn người gây thương tích.
Thậm chí đã có trường hợp bị chó cắn dẫn đến tử vong.
Để xảy ra những sự việc thương tâm như vậy, phải chăng trách nhiệm phần nhiều là do ý thức của những người nuôi chó?
Vừa qua, dư luận hết sức bàng hoàng, thương tâm khi một cháu bé 7 tuổi bị đàn chó 10 con hung dữ tấn công dẫn đến tử vong tại huyện Kim Động, tỉnh Hưng Yên.
Trước đó vào tháng 3 năm 2019 cũng đã xảy ra vụ việc cháu bé 2 tuổi bị chó dữ cắn đứt xích rồi lao vào tấn công dẫn đến nhập viện tại Hà Nội.
Tháng 11 năm 2018 tại huyện Thường Tín, Hà Nội, một người phụ nữ mang đồ ăn đến cho con chó Pitbull liền bị tấn công nát tay.
trước đó một người phụ nữ mang đồ ăn đến cho con chó pitbull liền bị tấn công nát tay
có lẽ chó thả rong không được đeo rõ mõm đang trở thành nỗi ám ảnh khiếp sợ đối với người dân